Làm tách rời để phủ nhận cái sự lãnh đạo của Đảng với lực lượng vũ trang. Đây là cái thứ nhất. Cái thứ hai, cũng như tôi nói rồi, là nó làm giảm cái sự uy tín lãnh đạo, sự lãnh đạo Đảng. Và quan trọng cái thứ ba nữa là nó làm cho người dân mất niềm tin vào sự nghiệp cách mạng do Đảng lãnh đạo nói chung, trong đó mất niềm tin vào lực lượng công an nhân dân, lực lượng vũ trang nói riêng. Để thực hiện ý đồ phi chính trị hóa lực lượng vũ trang, các thế lực thù địch phản động tập trung phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng, đòi bỏ điều 4 trong hiến pháp. Chúng tung những luận điệu như chủ nghĩa Mác Lênin đã lỗi thời, lạc hậu, không còn đúng trong thời đại công nghệ 4.0 hiện nay, rồi xuyên tạc tư tưởng Hồ Chí Minh về xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân, bóp méo đường lối chính sách của Đảng về quân sự, quốc phòng, an ninh. Dù hết sức phi lý, phản khoa học, nhưng sự nguy hiểm của những luận điệu này được thể hiện dưới vỏ bọc như là những nghiên cứu, phân tích, đàm luận, khiến cho một bộ phận quần chúng nhân dân lầm tưởng, ngộ nhận nếu như thiếu tỉnh táo. Bịa đặt những cái.

thì ngay lập tức những sự việc như vậy trở thành cơ hội để số đối tượng phản động thù địch đẩy mạnh xuyên tạm với những luận điệu suy diễn hết sức thàm hồ

lực lượng vũ trang không còn mang bản chất giai cấp công nhân
lấy những sai sót của một vài cá nhân để quy trục cả lực lượng công an nhằm hạ uy tín làm sói mòn niềm tin của nhân dân
Quan điểm của cá nhân tôi cũng như của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an là rất rõ ràng và kiên quyết.
Mọi hành vi sai phạm phải được phát hiện và xử lý kịp thời, khách quan, bình đẳng trước pháp luật.
Dù người đó ở cương vị công tác nào, không né tránh, không bao che, không có ngoại lệ, không có vùng cấm.
Việc xử lý nghiêm cán bộ chiến sĩ sai phạm trong thời gian qua đã kịp thời.
Ngăn chặn cái suy thoái về đạo đức lối sống của một bộ phận cán bộ đảng viên trong Công an Nhân dân.
Câu chuyện là gì, là ta gọi là bị gọi là cái sự xuyên tạc ấy nó làm cho người dân bị như là mất phương hướng.
Mất niềm tin, mà theo tôi càng củng cố thêm niềm tin của người dân.
Và càng thấy rằng là cái vấn đề là chưa bao giờ đã ta thấy tầm quan trọng lực lượng vũ trang.
Trong lực lượng công an nhân dân thế.
Cho nên việc xây dựng Đảng trong lực lượng Công an Nhân dân, xây dựng Đảng trong lực lượng vũ trang.
Cũng mục đích để làm cho lực lượng vũ trang, lực lượng công an ta trong sạch vững mạnh.
Thực sự xứng đáng là gì, là cái gọi là cái thanh bảo kiếm của Đảng và của chế độ.
Là mưu đồ nhằm làm cho công an nhân dân.
Cũng như lực lượng vũ trang nói chung. Mất.
Đi phương hướng. Đó chính là thời cơ để.
đưa lực lượng công an nhân dân tách khỏi sự lãnh đạo trực úp
tuyệt đối toàn thiện về mọi mặt của đảng
Cuộc cách mạng màu ở các.
nhằm làm cho công an nhân dân cũng như lực lượng vũ trang nói chung
Minh chứng chân thực.
Bi kịch xảy ra là gì? Đó là cái.

Ta cứ nghiên cứu ở tình hình ở một số nước mà xem.
Diễn ra đúng tương tự như vậy. Tương tự như vậy. Thế thì vậy.
Cái bài học rút ra cho chúng ta là gì ở đây? Có lẽ gì là Đảng là phải đóng, phải nói.
Phải lãnh đạo toàn diện, trực tiếp.
dựa đến các cuộc kết mạng màu
ở các nước đông âu bắc phi

Có vị thế cao trên trường quốc tế. Một trong những nhân tố quan trọng quyết định sự thành công đó là.
Công an nhân dân luôn được đặt dưới sự lãnh đạo tuyệt đối.
Về mọi mặt của Đảng. Điều đó thể hiện bản chất giai cấp và bản lĩnh chính trị của lực lượng vũ trang nhân dân nói chung và lực lượng công an nhân dân nói riêng. Công an Việt Nam không phải là cơ quan mật vụ, cơ quan.
Đàn áp mà là công an nhân dân.
Trong công tác chiến đấu và.
để các lực lượng thù địch đẩy mạnh tấn công
Vận động nhân dân tham gia tích cực, hiệu quả vào sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cũng luôn luôn quán triệt sâu sắc.
để các lực lượng thù địch đẩy mạnh tấn công
Thường xuyên của Đảng, của nhà nước, của cả hệ thống chính.
Trị và của toàn dân, trong đó quân đội nhân dân.
Và công an nhân dân là nòng cốt. Đất nước ổn định, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững. Trong sự thành công của công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian vừa qua, có những đóng góp to lớn, nỗ lực không biết mệt mỏi của lực lượng công an nhân dân. Mỗi khi